Tại tỉnh Đồng Nai, Công an tp Biên Hòa phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đồng Nai.
Đã lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với Vũ Thị Đoan Trinh, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vì đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine phòng ngừa dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9 trên mạng xã hội Facebook, Trinh đã có bình luận về việc.
Tại Tân Biên có người bị chết do tiêm phòng.
Đến chiều cùng ngày nhận thấy thông tin không chính xác nên Trinh đã gỡ bỏ bình luận nói trên.
Tuy nhiên, việc làm của Trinh đã gây hoang mang dư luận, khiến cho nhiều người dân bất an.
Làm việc với lực lượng chức năng, Trinh đã thừa nhận hành vi và tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Vì đăng tải những thông tin sai sự thật này.
Vũ Thị Đoan Trinh đã bị xử phạt hành chính 5 triệu đồng, đồng thời cam kết không tái phạm.